Thông tư 27/2019 của Bộ Giáo dục và Đào tạo quy định nội dung chính ghi trên văn bằng và phụ lục văn bằng giáo dục đại học sẽ chính thức có hiệu lực từ ngày 1 tháng.
Một trong những điểm đáng chú ý của thông tư này là quy định không ghi thông tin về hình thức đào tạo như chính quy hay tại chức trong nội dung chính của văn bằng như quy định cũ.
Nội dung này sẽ được ghi trên phụ lục và kèm theo đó là các nội dung khác về chuyên ngành đào tạo, ngày nhập học, ngôn ngữ đào tạo, thời gian đào tạo và trình độ đào tạo.
Như vậy, từ đầu tháng 3, trên văn bằng sẽ chỉ còn các nội dung tiêu đề, tên văn bằng theo từng trình độ đào tạo, ngành đào tạo, tên cơ sở đào tạo, tên cơ sở giáo dục đại học cấp văn bằng, họ, chữ đệm, tên, ngày tháng năm sinh của người được cấp văn bằng, hạng tốt nghiệp, số liệu, sổ vào sổ gốc, cấp văn bằng.